Thưa quý vị, sau nhiều ngày không phát sinh ca F0 nào trong cộng đồng, các ổ dịch trước đây có nhiều ca nhiễm COVID-19 của Hà Nội như là phường Chương Dương, Hoàn Kiếm, phường Giáp Bát, Hoàng Mai và phường Văn Chương, Văn Miếu, Đống Đa đã được gỡ bỏ phong tỏa.
Vào tối ngày 11 tháng 9, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm đã có quyết định số 4491 QĐ-UBND về việc dỡ bỏ khu vực cách ly y tế tại địa bàn dân cư ngõ 105 Vọng Hà và một phần ngõ 117 Vọng Hà, phường Chương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội kể từ 0 giờ ngày 12 tháng 9.
Ngày 11 tháng 9, các ổ dịch từng ghi nhận nhiều ca bệnh COVID-19 tại phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, một phần của phường Văn Chương và Văn Miếu, quận Đống Đa cũng đã được gỡ bỏ phong tỏa.
Những ngày qua, các ổ dịch trên đã được các địa phương truy vết khoanh vùng cách ly nghiêm ngặt nên đã không phát sinh ca F0 nào trong cộng đồng.